Những dưỡng chất quan trọng cho con người. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn ngày hôm nay để tìm hiểu câu chuyện. Sữa bột 1 kg chỉ 70.000 đồng. Trà mạn 45.000 đồng, pha được 20 lít trà sữa. Trân châu chỉ 20.000 đồng 1 kg là những nguyên liệu chính để tạo ra một ly trà sữa thơm ngon bắt mắt. Những nguyên liệu rẻ gấp vài ba lần thông thường, không nhãn mác và bất cứ thông tin nào về sản phẩm.
Đang hàng ngày được bày bán công khai tại nhiều chợ đầu mối nguyên liệu.
Trong vai những người cần mua số lượng lớn nguyên liệu về mở tiệm trà sữa.
Nhóm phóng viên Sạch hay Bẩn đã di chuyển đến chợ đầu mối Đồng Xuân.
Tại đây, ngay sau khi ngỏ ý muốn mua các nguyên liệu làm trà sữa số lượng lớn.
Người chủ cửa hàng nhanh chóng giới thiệu cho chúng tôi đủ loại nguyên liệu khác nhau.
Người này cũng không ngần ngại chia sẻ.
Trân châu và các nguyên liệu trà sữa được bày bán tại đây.
Chủ yếu là những nguyên liệu có nguồn gốc từ bên kia biên giới.

của tàu bảy mươi nghìn
ừ đây như thế

đây gói trà xanh nhé
rồi đây là một gói trà xanh trắng ạ

Thái này, trà Thái nó xịn hơn. Vị trà xanh một tàu nhá. Mấy gói Thạch dâu nhá, và với một gói thạch trắng ạ. Cái gói.
Xanh nữa. Nó là của tàu màu.
cái này cũng phải năm mươi lít

Nó gói 1 cân.
Vâng. Theo đằng này có chỗ nào không có lấy. Cái này dùng bao nhiêu lít nước? Vâng. Mình nhiều khi cũng phải đến nhiều đấy. Đến phải được 5.
hương vị đó thơm mùi bạc hà xanh bạc hà
Thắc mắc về cách thức đóng gói của những túi trân châu, tại sao lại có xuất xứ từ Trung Quốc nhưng lại có nhãn mác là chữ Việt Nam, người này cho biết.
Cái trân châu này sao nó chữ Việt Nam mà sao mà mẹ cháu muốn lấy cái thường lạc này.
vâng chân trâu mà sao nó cũng không làm
Nó trường Lạc đây này, nhưng mà bây giờ.
Nó đi kiểm tra nhiều nó cứ báo bệnh. Đấy là nó trường nặng Trân Châu, Đức Huy, Trường Lạc nó là yên tâm. Đức Huy.

Và hôm.
chân trâu nước mì trường lạc hay không

Mình không làm được.
hôm trước cái đó không trường lạc
cái này nó không chữ việt nam
Tại Trung Quốc, quê hương của món trà sữa này, có rất nhiều vụ bê bối liên quan đến trân châu.
Nguyên liệu chính của món trà sữa được rất nhiều người yêu thích.
Thậm chí, đài truyền hình Trung Quốc đã từng đưa tin phát hiện được nguyên liệu trà sữa làm từ đế giày, bỉm trẻ em.
Tại các khu chợ đầu mối nguyên liệu như chợ Đồng Xuân.
Việc tìm mua được những nguyên liệu làm trà sữa trân châu có nguồn gốc từ Trung Quốc là không hề khó.
Theo chuyên gia, với đa số nguyên liệu là thực phẩm chế biến công nghiệp.
Những nguyên liệu làm trà sữa này có thể chính là nguyên nhân gây ra những căn bệnh nguy hiểm cho người sử dụng.
Trong đó có vô sinh, gây béo phì, thiếu hụt dinh dưỡng, tổn thương gan thận.
Trà sữa là một cái món ăn, cái đồ uống mà bây giờ mọi người rất là thịnh hành và cũng hay dùng nó.
Cái nguyên liệu để làm nên trà sữa thì chủ yếu từ các loại dầu thực vật.
Người ta làm hydro hóa, đó là một cái chất mà axit béo dưới dạng trans.
Các axit béo dưới dạng trans thì nó người ta qua nhiều phân tích người ta thấy rằng.
Cái chất này nó gây nên cái giảm cái hormone tuyến sinh dục của nam và ảnh hưởng đến cái sinh sản của chị em phụ nữ.
Cũng theo chuyên gia, có thể thấy rõ đặc điểm khác nhau của chúng với trân châu tự sản xuất.
Cái trân châu mà bán trôi nổi trên thị trường thì thường là làm từ những cái nguyên liệu mà họ thường hay mua sẵn.
Về làm cho nên là cái bột của nó sẽ tơi hơn, nó bở hơn.
Còn cái bột của mình làm thì nó dẻo và khi mình cho vào nước sôi thì nó tạo thành cái độ dính.
Khi nó chín thì nó nổi lên và mình múc ra thì để ở dưới những cái nước lọc đã nguội rồi.
Thì nó không dính nhau hoặc là dính nhau rất ít.
Nhưng mà cái loại đối với lại những sản phẩm mà họ mua sắm họ hoặc là những cái hàng trôi nổi thì là.

Phí sản xuất vô cùng rẻ nhưng lại được bán với giá khá cao, từ 30 đến 80 nghìn đồng một cốc.
Tuy nhiên, chính những nguyên liệu giá rẻ không rõ nguồn gốc này lại là mối đe dọa rất lớn đối với sức khỏe của người tiêu dùng.
Nguyên liệu làm trà sữa trôi nổi vốn đã được cảnh báo khá nhiều.
Những nguy cơ mà nó mang lại cho con người.
Cũng không ít. Tại nhiều quốc gia, trà sữa không phải là đồ uống được khuyến khích.
Vì vậy, quý vị hãy cân nhắc khi lựa chọn sản phẩm này.
Xin chào và hẹn gặp lại.